Gần 10 năm nay, 140 hộ dân thuộc tổ 10 phường Duy Tân, thành phố Kon Tum phải chịu nhiều thiệt thòi vì sống trong vùng quy hoạch.
Là xóm lao động nghèo, cuộc sống đã khó khăn lại càng khó khăn hơn khi các hộ dân sinh sống nơi đây ở trong những ngôi nhà xuống cấp không được sửa chữa.
Hộ nghèo được hỗ trợ xây nhà tình thương, nhà đại đoàn kết nhưng lại không thực hiện được vì quy hoạch treo, quy hoạch chậm.
Bà Châu Thị Phúc là một trong số các hộ dân đến lập nghiệp tại đây từ năm 1997.
Căn nhà của gia đình bà đã bị gió đánh sập từ tháng 4 năm 2000.
Để có chỗ ở, bà phải dựng tạm một túp lều tạm như thế này.
Riêng cậu con trai đã lập gia đình phải sang nhà dì ruột để ở nhờ.
Tuy nhiên, điều đáng nói hơn, theo bà Phúc, giá như căn nhà được tu sửa hoặc xây dựng lại thì gia đình bà đã không khổ như thế này.
Cứ nói nhà sập thì có báo tổ, báo thành phố lên, rồi tỉnh cũng có lên nữa.
Chứ mà họ nói là họ định cho nhà tình thương, nhưng mà bởi vì là đất đất quy hoạch cho nên là không cho được.
Còn đây là căn nhà của gia đình anh Nguyễn Dũng.
Căn nhà này đã qua ba thế hệ sử dụng.
Dấu vết của sự già nua, xuống cấp của căn nhà đều hiển hiện từ những thân gỗ bời lời chấp nối.
Thay cho cột nhà, mái tôn được kè tạm bởi những miếng ván có thể sập xuống bất cứ lúc nào.
Phường họ không cho sửa.
Họ nói là khu quy hoạch sửa là họ biểu tháo gỡ.
Chứ cái khu quy hoạch là không cho ai sửa.
Không chỉ nhà ông Dũng, bà Châu mà ngay cả nhà của ông tổ trưởng tổ dân phố 10 Nguyễn Văn Lích cũng đã xuống cấp nghiêm trọng nhưng vẫn không được sửa chữa.
Như tôi là những người có công cách mạng mà hôm nay chúng tôi cả một cái tuổi xuân chúng tôi cống hiến cho đất nước.
Bây giờ về tuổi già rồi cái nhà không có ở, phải đi ở nhờ.
Mà vẫn cứ quy hoạch treo suốt từ hơn 10 năm nay rồi.
Cho nên là đề nghị hủy quy hoạch treo, chứ nếu không sớm hủy quy hoạch treo thì dân chúng tôi có những ngày có thể xảy ra tai nạn sập nhà chết nhiều người chứ không phải chết một người.
Trong khi đó, trong nhiều năm qua, chi bộ tổ dân phố 10 đã phản ánh nhiều lần thực trạng này với phường Duy Tân và thành phố Kon Tum qua các kỳ tiếp xúc cử tri.
Vẫn không được giải quyết.
Về sửa chữa, cải tạo nhà ở thì ngay từ cuối năm 2015 thì Ủy ban Nhân dân thành phố đã có văn bản chỉ đạo cho tất cả các xã phường.
Rà soát lại toàn bộ các nhà ở đã xuống cấp không đảm bảo an toàn trong quá trình quản lý và sử dụng.
Thì đề nghị là yêu cầu là vận động người dân phải cải tạo, sửa chữa, nâng cấp để đảm bảo an toàn.
Tổ 10 phường Duy Tân, thành phố Kon Tum nằm trong quy hoạch năm 2000.
Phía Tây Bắc Duy Tân đến nay đã gần 10.
Do tiến độ quy hoạch chậm, chưa thực hiện đồng bộ nên đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống.
Sinh hoạt của người dân như xin hợp thức hóa giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở, bất cập về chuyển đổi mục đích sử dụng, tách hợp thửa.
Chuyển đổi sử dụng đất, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân nơi đây.
Dư luận mong rằng thành phố Kon Tum sớm xem xét lại công tác quy hoạch, trước mắt có phương án cho phép và hỗ trợ người dân.
Sửa chữa lại các căn nhà đã xuống cấp có nguy cơ bị sập đổ, không để những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra trong mùa mưa lũ.